Hiện năm thành phố lớn của Việt Nam có khoảng 1.500 tòa nhà có diện tích là trên 2.500 m2 mỗi tòa.
Nhưng đây là những công trình tiêu thụ năng lượng rất nhiều và phát thải lượng lớn khí thải nhà kính.
Để tiết kiệm năng lượng, cần thực hiện tổng hòa từ khâu thiết kế, thi công và sử dụng.
Để thúc đẩy xu hướng xây dựng công trình xanh, năng lượng bền vững trong lĩnh vực xây dựng, giai đoạn thiết kế rất quan trọng.
Tại giai đoạn này, các tư vấn thiết kế có thể ứng dụng kỹ thuật, vật liệu để đưa ra các giải pháp năng lượng vào thực tế. Ví dụ ở Đức hay là ở Việt Nam, nó cũng dùng cái công trình cái là mình có thể là nó gọi là cái nguyên lý tương tự như nhau. Cái nguyên lý ở cho cái nước mà lạnh người ta cũng phải dùng nhiều kính.
Nhưng mà kính thì người ta chắn chắn cái lạnh ở bên ngoài vào. Ở bên mình thì ngược lại, mình lại chắn cái nóng. Thế thì nhiều người cũng rất là nghi ngờ và tại sao chúng tôi lại làm nhiều kính như thế.
Nhưng mà trên thực tế thì là hoàn toàn chúng ta có thể thấy được là kính này nó không liên quan đến kính bên trong cả.
Vì làm sao? Chúng ta có thể chắn nắng trực tiếp và cái ánh nắng nó vẫn không đi vào cái lớp thứ hai.
Là cái lớp mà chúng ta sử dụng. Vì thế chúng tôi có thể tiết kiệm được ít nhất là ở trong công trình này là 30-40.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, để giảm thiểu tiêu thụ năng lượng của các công trình xây dựng.
Cần phải có các công trình xanh.
Công trình bền vững.
Mang tính dẫn dắt, cùng với đó nâng cao nhận thức từ người dân, chính quyền cũng như các chủ đầu tư.
Cách làm và thay đổi nhận thức tốt nhất là chúng ta phải có các mô hình cụ thể, chứng minh được rằng làm cái đó là có lợi.
Trong các công trình có quy mô lớn, tiêu thụ năng lượng nhiều nhất là hệ thống điều hòa không khí.
Với tòa nhà văn phòng là 45% tổng năng lượng tiêu thụ, trung tâm thương mại 41%, khách sạn 42%.
Hệ thống chiếu sáng cũng tiêu thụ năng lượng khá lớn, giao động từ 13 tới 25%.